Và mở đầu bản tin sẽ là những số liệu mới nhất vừa được cập nhật về dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết tính đến nay thì tổng số liều vaccine đã được tiêm trên cả nước là 6,4 triệu liều.
Từ 18 h 30 phút ngày hôm qua cho đến 6 h sáng ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận 3.201 ca mắc mới.
Trong đó có 3 ca nhập cảnh và 3.198 ca ghi nhận trong nước.
Riêng tại Hà Nội, từ 7 giờ ngày hôm nay cho đến 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Hà Nội đã ghi nhận thêm 97 ca mắc mới.
Trước những diễn biến khó lường của dịch bệnh.
Nhằm động viên các lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch covid mười.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa gửi thư động viên.
Bày tỏ trân trọng, biểu dương và đánh giá rất cao những đóng góp.
Hy sinh, nỗ lực hết mình của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trong thư, Thủ tướng nhấn mạnh.
Những lực lượng tuyến đầu như y tế, công an, quân đội đã nêu cao tinh thần.
Sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi nhân dân và Tổ quốc cần.
Đảng, Nhà nước trân trọng, biểu dương và đánh giá rất cao những đóng góp.
Hy sinh, nỗ lực hết mình của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Nhất là đội ngũ cán bộ y tế.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Thủ tướng mong muốn các lực lượng tuyến đầu tiếp tục mang hết sức mình.
Phục vụ nhân dân, hoàn thành tốt nhiệm vụ để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, trên cung đường lịch sử Hồ Chí Minh.
Dọc dãy Trường Sơn qua địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã có nhiều đêm trắng.
Dẫn đường cho những người dân về quê tránh dịch.
Những chuyến xe dẫn đường trong đêm tối trên cung đường rừng núi chênh vênh.
Để đảm bảo an toàn cho người dân sẽ mãi là những tuyến đường.
Đầy ắp tình quân dân trong khó khăn dịch bệnh. Trên dặm đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh về quê các tỉnh phía Bắc.

nhiều đoạn đường khó đi một bên vách núi một bên vực suối hiểm trở
Khi tiếp nhận hành trình của các đoàn người.
Thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo quy định.
Người dân được tiếp sức bằng thực phẩm.

và chấp hành theo sự hướng dẫn của chúng ta
Đoạn đường khó đi, một bên vách núi.
Một bên vực suối hiểm trở để đảm bảo an toàn cho các.
khoảng mười mười năm phút để vệ sinh các dân

rồi chúng ta tiếp tục đẩy đường
Từ đêm 24 đến 31 tháng 7.
Đã có hơn 20 đoàn người từ các tỉnh phía Nam về tránh dịch.
Đi qua địa bàn Quảng Nam trên đường Hồ Chí Minh.
Với gần 5.000 người.
Mỗi đêm, lực lượng cảnh sát giao thông.
Dẫn từ 2 đến 3 đoàn người trên chặng đường dài.
Mỗi chuyến dẫn đoàn từ hơn 3 tiếng đồng hồ.
Sau đó bàn giao chốt kiểm dịch thành phố Đà Nẵng.
Hàng nghìn người đã được dẫn đường di chuyển an toàn trong đêm.
Trên đường Hồ Chí Minh qua Quảng Nam.
Anh em đều cố gắng có thể là hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Để giúp cho bà con có thể là nhanh chóng đi về đến nhà của mình.
Cũng như là thực hiện đúng các quy định.
Đối với số người dân qua địa phận Quảng Nam.
Để về các tỉnh phía Bắc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp chặt chẽ.
Với công an các đơn vị địa phương.
Để hướng dẫn đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho người dân đi qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Đảm bảo an toàn.
Đồng thời phối hợp với các tổ chức và cá nhân.
Để hỗ trợ thức ăn, nước uống, nhiên liệu.
Cũng như là sửa chữa những phương tiện bị hư hỏng.
Để cho người dân đảm bảo cái hành trình được an toàn.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thực hiện chỉ thị 16 từ ngày 31 tháng 7.
Sẽ tạm dừng cho người dân tự di chuyển.
Bằng phương tiện xe máy về quê.
Nhưng những chuyến dẫn đường xuyên đêm.
Của cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ luôn là hình ảnh đẹp.
Về tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, rất nhiều hành vi vi phạm.
Các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đã bị xử lý hết sức nghiêm minh.
Tuy nhiên vẫn còn xuất hiện các trường hợp cố tình vi phạm.
Và mới đây, tổ công tác.
Chốt kiểm dịch covid mười chín.
Tại ấp An Hương 1, xã Mỹ An.
Huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa phát hiện một tài xế xe tải.
Chở người từ vùng dịch về.
Theo đó, tài xế Nguyễn Văn Tính.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú tại huyện Tam Bình đã không xuất trình.
Được giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Đồng thời trên cabin xe có chở hai người.
Gồm Trương Hồ Anh Vi.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Trú tại huyện Mang Thít.
Và Châu Yến Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Tính khai nhận chở Vi và Linh.
Từ huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về tỉnh Vĩnh Long.
Mặc dù biết tỉnh Bình Dương và Vĩnh Long.
Hiện nay đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để phòng chống dịch bệnh.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm.
Đối với Tính về hành vi không có giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Và không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Riêng đối với Vi và Linh.
Thì được đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Cố tình di chuyển từ vùng dịch.
Tìm cách vượt chốt dịch.
Bằng đủ hình thức như là đổi tài xế.
Thả khách xuống xe.
Đi bộ ngược chiều để tránh việc khai báo và test nhanh covid mười chín.
Không chấp hành hiệu lệnh.
Cố tình phóng xe vượt qua chốt.
Hoặc là sử dụng giấy xét nghiệm covid mười chín giả.
Với mục đích là thông chốt.
Tại Quảng Ngãi, lực lượng tại các chốt liên ngành kiểm soát dịch bệnh.
Vừa phát hiện hàng loạt vụ việc.
Trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Bằng những hình thức như vậy.
Nguyễn Thanh Tuấn.
Trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Và Nguyễn Trọng Tuấn chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng điều khiển ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh.
Qua các chốt với giấy xét nghiệm.
Và trình báo lịch trình về thành phố Đà Nẵng giao hàng.
Tuy nhiên, khi đến Quảng Ngãi.
Nhóm đối tượng đã trốn về nhà.
Và không khai báo y tế tại địa phương.
Các đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Và phạt về hành vi vi phạm phòng chống dịch bệnh.
Một trong những thủ đoạn vượt chốt thường thấy.
Là các đối tượng sẽ lợi dụng.
Khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra các phương tiện qua chốt.
Sẽ xuống xe từ phía xa.
Và vượt qua hàng rào ngăn cách tuyến đường.
Để vào các đường nhánh khu dân cư.
Nhằm trốn tránh việc khai báo y tế.
Đã không thực hiện cái việc khai báo y tế.
Cũng như là trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi của mình.
Đang thực hiện cái việc là.
Đối với các xe mà liên thông trên địa bàn quốc lộ.
Là không được dừng đậu đỗ.
Cũng như là.
Ăn uống ở khu vực đường quốc lộ.
Cũng như là không được dừng tại khu vực địa điểm dân.
Nhằm mục đích phòng chống dịch.
Có thể thấy hành vi lén lút chở người.
Từ vùng dịch qua mặt chốt kiểm soát y tế.
Của tài xế là hành vi vi phạm pháp luật.
Vô cùng nguy hiểm.
Trong tình hình dịch bệnh đang ngày càng diễn biến phức tạp như hiện nay.
Những hành vi trên sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi trực tiếp.
Giám sát kiểm tra trên đường.
Đã phát hiện.
Có 12 trường hợp.
Từ vùng dịch vào.
Nhưng mà có dấu hiệu khai báo gian dối.
Khai không đúng sự thật.
Đó là khai đi ngang qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Thực tế thì số này đã vào địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang khó kiểm soát.
Sự chung tay tự giác của cả cộng đồng.
Là thật sự cần thiết.
Việc khai báo y tế đúng, đầy đủ thông tin.
Không trốn tránh sẽ góp phần phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Bảo vệ sức khỏe.
Không chỉ riêng của mỗi cá nhân.
Mà cho cả cộng đồng.
Lại có thêm một đối tượng giả danh công an.
Nhằm mục đích lừa đảo bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đang tạm giữ đối tượng Dương Hoàng Việt Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
trú tại Hà Nội để điều tra làm rõ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tối ngày 31 tháng 7.
Kiểm tra hành chính căn nhà ở khu phố 8.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Việt Anh.
Đang mặc trang phục công an nhân dân.
Với cấp hàm thiếu tá.
cùng với một số đối tượng khác.
Đang tụ tập đông người cùng nhau ăn nhậu.
Làm việc với cơ quan điều tra.
Đối tượng Việt Anh khai nhận.
Đã mua bộ trang phục công an nhân dân.
Quân hàm KP qua mạng.
Với số tiền là 2.500.000 đồng.
Nhằm thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việt Anh đã gặp nhiều người.
Và tự giới thiệu là nhân viên của thanh tra chính phủ.
Cán bộ công tác trong ngành công an.
Hứa hẹn với bị hại xin việc làm trong ngành công an.
Bảo lãnh cho đối tượng đang đi cai nghiện được về nhà.
Mỗi vụ, Dương Hoàng Việt Anh đã nhận số tiền từ 200 đến 400 triệu đồng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo.
Ai là bị hại của đối tượng Dương Hoàng Việt Anh.
Nhanh chóng liên hệ với công an thành phố Thủ Dầu Một để phối hợp xử lý.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm

một lệnh truy nã của chủ tịch công an nhân dân

Truy nã đối với đối tượng Trần Văn Thắng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến.
Xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm trên cánh mũi trái.
Cũng phạm hai tội danh.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch, xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.